Tối ngày 31 tháng 12 tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, UBND tỉnh đã tổ chức khai mạc lễ hội Cam Vinh với chủ đề.
Xứ Nghệ những mùa vàng và Nghệ An chào đón năm mới 2020.
Dự lễ khai mạc có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ và đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội. Lễ hội diễn ra từ ngày 28 tháng 12 năm 2019.

Sau khi được xác lập chỉ dẫn địa lý năm 2017, cam Vinh đã được xác định là một trong những cây trồng chủ lực của tỉnh, với mục tiêu không chỉ phát triển thành sản phẩm hàng hóa đem lại hiệu quả kinh tế cao, mà còn được gìn giữ phát huy giá trị như một sản phẩm văn hóa của tỉnh.